Mưa lớn kéo dài trong gần 2 ngày qua tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung đã khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân gặp không ít khó khăn.
Tại một số tuyến đường trung tâm của thành phố Đà Nẵng lại tái diễn tình trạng nước ngập sâu kể từ trận mưa to lịch sử vào cuối năm 2000.
Và khiến cho nhiều phương tiện chết máy, gây ủn tắc giao thông.
Từ rạng sáng hôm qua, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, kết hợp với đới gió đông trên cao hoạt động mạnh dần.
Nên các tỉnh miền Trung Bộ đã có mưa vừa và mưa to, tổng lượng mưa phổ biến từ 150 đến 300 mm, có nơi lên đến 400 mm.
Trong đó có Đà Nẵng phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi lên đến 70 mm, đã xảy ra tình trạng ngập cục bộ tại một số tuyến đường nội thành Đà Nẵng.
Trước đó, cuối năm 2018, Đà Nẵng gặp phải trận ngập lịch sử sau nhiều ngày mưa lớn.
Trên toàn địa bàn thành phố có hàng chục điểm ngập.
Đến đầu năm 2019, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng lên kế hoạch xử lý thoát nước trên địa bàn.
Theo đó, chú trọng vấn đề giải quyết ngập úng đô thị, khu công nghiệp với 14 nhiệm vụ trọng tâm.
Kinh phí thực hiện hơn 3.300 tỷ đồng từ ngân sách thành phố và vốn vay.
Theo thông báo Đài khí tượng thủy văn khu vực Trung Trung Bộ, hiện tượng mưa vừa mưa to và có nơi mưa rất to sẽ còn tiếp diễn trong vài ngày tới.
Cần đề phòng lốc, sét và gió giật mạnh.